Thủ tướng nhấn mạnh phải đẩy mạnh hơn nữa chiến dịch tiêm chủng vaccine, quyết tâm cao nhất để hoàn thành tiêm chủng cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi trong quý 2. Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh thần tốc hơn nữa việc tiêm vaccine cho các đối tượng chỉ định, hoàn thành việc tiêm mũi 2 vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trong tháng 4, đẩy nhanh việc cung ứng vaccine, quyết tâm cao nhất hoàn thành việc tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi trong quý 2, đảm bảo an toàn cho trẻ em trong kỳ nghỉ hè và bước vào năm học mới.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục nghiên cứu việc tiêm vaccine mũi 4 cho các đối tượng chỉ định, nhất là các đối tượng rủi ro cao, vì hiệu quả miễn dịch của vaccine suy giảm theo thời gian.
Bộ Y tế phải đảm bảo đủ vaccine, các địa phương tổ chức tiêm chủng an toàn, khoa học, hiệu quả, vận động tuyên truyền người dân và thực hiện các biện pháp khác để thực hiện mục tiêu đề ra.
Một nhiệm vụ quan trọng khác cần được thực hiện là tự chủ về thuốc, sinh phẩm, vật tư y tế, kit xét nghiệm để chuẩn bị cho tình huống có biến chủng mới lây lan nhanh và nguy hiểm hơn có thể xuất hiện bất cứ lúc nào.
Thủ tướng chỉ đạo không để bị động, bất ngờ về vaccine, thuốc chữa bệnh, vật tư, sinh phẩm y tế trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Thủ tướng đề nghị ban chỉ đạo các cấp không lơ là, chủ quan, bám sát tình hình, chỉ đạo quyết liệt, có trọng tâm trọng điểm, tích cực hơn nữa, hiệu quả hơn nữa, đặc biệt phải chỉ đạo công việc cụ thể, rõ ràng, dễ nghe, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện tới tận cấp cơ sở.
Về công tác thông tin truyền thông, Thủ tướng yêu cầu phải huy động đa phương tiện, cung cấp thông tin trung thực, khách quan, kịp thời, ưu tiên tăng cường thời lượng cho thông tin hướng dẫn, nhất là về diễn biến tình hình dịch bệnh, công tác điều trị, nhất là tự điều trị, điều trị tại nhà. Sử dụng các biện pháp đông tây y kết hợp về tiêm vaccine cho trẻ em.
Với tình hình dịch bệnh cơ bản được kiểm soát như hiện nay, nước ta vẫn đang tích cực phòng chống dịch và bao phủ vaccine không những cho người trưởng thành mà còn cả trẻ em.
Để tình hình về dịch luôn ở ngưỡng an toàn.
Cũng trong phiên họp thứ 14 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Thủ tướng Phạm Minh Chính phát biểu và đánh giá trong tháng 3, tình hình dịch bệnh trong nước có những tín hiệu rất tích cực, đã tạo điều kiện để tình hình kinh tế xã hội chuyển biến tích cực.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp thứ 14 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19. Phiên họp tập trung đánh giá tình hình công tác chống dịch trong tháng 3, đề ra nhiệm vụ, giải pháp cần tập trung thực hiện trong thời gian tới.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá trong tháng 3, tình hình dịch bệnh trong nước có những tín hiệu rất tích cực khi số ca nhiễm trong cộng đồng, số ca chuyển nặng, nhập viện và tử vong đều giảm.
Điều này tạo điều kiện để tình hình kinh tế xã hội chuyển biến tích cực, tích cực đẩy mạnh hội nhập quốc tế sâu rộng, mở cửa lại hoạt động du lịch.
Thủ tướng nêu rõ với chiến lược vaccine được triển khai thành công, việc thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh theo nghị quyết 128.
Nếu dịch bệnh không có những diễn biến mới, không xuất hiện những biến chủng mới, thì chúng ta có thể tạm yên tâm với những kết quả đã đạt được, những việc đã làm có thể đủ sức đối phó với những chủng virus cũ.
Tuy nhiên, nếu có biến chủng mới xuất hiện mà các loại virus hiện nay chưa có hiệu lực bảo vệ thì chúng ta sẽ gặp khó khăn, bị động bất ngờ.
Thực tế, tình hình thế giới vừa qua có diễn biến mới, khó lường như các diễn biến tại Ukraine, tình hình giá nguyên vật liệu, lạm phát ở nhiều nước tác động tới Việt Nam.
Do đó, Thủ tướng yêu cầu hơn lúc nào hết chúng ta tuyệt đối không lơ là chủ quan, mất cảnh giác với những diễn biến mới của dịch bệnh.
Vừa củng cố thúc đẩy những việc đã làm được, vừa tiếp tục bám sát tình hình, dự báo chuẩn các kịch bản, các biện pháp nếu có tình huống xảy ra, không quá bị động bất ngờ.
Dịch bệnh đang có tín hiệu tích cực, nước ta dần mở cửa trở lại các hoạt động du lịch, thúc đẩy các hoạt động sản xuất khôi phục trở lại.
Điều này tạo điều kiện tình hình kinh tế xã hội chuyển biến, phát triển hơn trong tương lai.
Mặc dù hôm nay mới bắt đầu chính lễ, nhưng ngay từ sáng sớm ngày 9 tháng 3 âm lịch, tức ngày 9 tháng 3 dương lịch.
Hàng vạn du khách thập phương đã đổ về khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ để dâng hương từ sớm.
Mặc dù hôm nay ngày 10 tháng 4, tức ngày 10 tháng 3 âm lịch, mới là ngày chính lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Nhưng từ sáng sớm ngày 9 tháng 4, hàng vạn du khách thập phương đã đổ về đền Hùng để dâng lễ.
Ngay từ sáng sớm, hàng nghìn người dân, du khách thập phương có mặt tại chân núi Nghĩa Lĩnh để lên đền thượng.
Nhiều trẻ em mệt mỏi vì theo bố mẹ đi dâng hương từ sáng sớm.
Do quá đông người dân về dâng hương trong cùng một thời điểm nên đoạn đường lên núi bị quá tải.
Khu vực đền Hạ Đông nghẹt người dân dâng hương.
Ông Lê Trường Giang, giám đốc khu di tích lịch sử Đền Hùng cho biết.
Năm nay do tình hình dịch bệnh bớt căng thẳng nên lượng khách đổ về dự kiến đông hơn năm ngoái.
Trong ngày hôm nay, chúng tôi dự kiến có khoảng hơn 20.000 du khách đổ về đền Hùng.
Càng về chiều tối, lượng du khách có thể còn tăng lên.
Ông Giang còn cho biết thêm, lễ hội năm nay ở trong giai đoạn bình thường mới sau dịch COVID-19.
Nên chúng tôi đã tích cực tham mưu với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Và phối hợp với các ban ngành xây dựng phương án thuận lợi, an toàn nhất cho người dân.
Đặc biệt là phương án phân luồng giao thông, tránh tập trung đông người.
Dù đã kiểm soát được dịch bệnh, nhưng chúng tôi cũng phối hợp với ngành y tế phun thuốc.
Tiêu độc khử khuẩn ở các vị trí hành lễ, đồng thời tuyên truyền, phát khẩu trang miễn phí cho người dân.
Đề phòng dịch bệnh có thể bùng phát trở lại.
Nhiều người khá mệt mỏi khi sau một thời gian chen chân cũng lên đến nơi.
Hàng vạn người dân từ khắp nơi trên cả nước đã hành hương về đền Hùng để làm lễ.
Nên ngay từ phía dưới sân chính cũng luôn đông nghịt.
Nước ta đã mở cửa lại du lịch do tình hình dịch đã được kiểm soát.
Tuy nhiên chúng ta vẫn không được chủ quan lơ là.
Quý vị và các bạn hãy luôn đảm bảo những biện pháp an toàn với dịch.
Như sát khuẩn tay hay đeo khẩu trang ở nơi đông người để kỳ nghỉ lễ của chúng ta được an toàn.
Trong một tháng trở lại đây, thành phố liên tiếp ghi nhận số ca mắc COVID-19.
Số chuyển nặng tử vong giảm mạnh.
Khi dịch được kiểm soát, thành phố đã mở cửa trở lại toàn bộ các hoạt động dịch vụ.
Trẻ em được đến trường.
Hà Nội từng ghi nhận kỷ lục 32.650 ca mắc COVID-19 vào ngày 8 tháng 3.
Tuy nhiên, những ngày qua số ca mắc đã giảm mạnh.
Lãnh đạo thành phố, Sở Y tế nhận định thành phố đã qua đỉnh dịch.
Kể từ ngày 8 tháng 3 đến ngày 8 tháng 4, Hà Nội đã từng bước kiểm soát tình hình.
Cho mở lại hầu hết các hoạt động dịch vụ và loại hình kinh doanh có điều kiện.
Cụ thể, từ ngày 15 tháng 3, Việt Nam khôi phục hoạt động du lịch.
Bao gồm nội địa và quốc tế.
Hà Nội cũng xây dựng phương án mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Đảm bảo an toàn theo hướng dẫn của trung ương và thành phố.
Cùng ngày, UBND tp Hà Nội cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Nhà hàng, quán ăn uống được phép hoạt động bình thường.
Không quy định đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế và các quy định liên quan.
Từ ngày 18 tháng 3, quận Hoàn Kiếm mở lại các không gian phố đi bộ trên địa bàn.
Thành phố khuyến cáo người dân cần tuân thủ nghiêm quy định để phòng chống dịch.
Tiếp đó, hơn 1,4 triệu học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở thủ đô vừa trở lại trường học trực tiếp.
Từ ngày 6 tháng 4, sau thời gian dài học trực tuyến để phòng chống dịch COVID-19.
Do cần thời gian chuẩn bị nhiều hơn trong tuần này.
Nhiều trường chưa tổ chức học 2 buổi một ngày và hoạt động bán chú.
Các nhà trường đều dự kiến sẽ tổ chức cho học sinh học 2 buổi một ngày và ăn bán trú tại trường.
Từ ngày 12 tháng 4, sau kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Đáng chú ý, từ 0 giờ ngày 8 tháng 4, các loại hình kinh doanh dịch vụ như karaoke.
Massage, quán bar, trò chơi điện tử, internet được hoạt động trở lại.
Các cơ sở này phải đảm bảo các điều kiện quy định, các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế và các quy định liên quan.
Cũng trong ngày 8 tháng 4, UBND tp Hà Nội có văn bản về việc.
Cho trẻ mầm non được trở lại trường học trực tiếp.
Cho phép các trung tâm khác thực hiện nhiệm vụ giáo dục thường xuyên.
Thuộc 30 quận huyện thị xã được tổ chức các hoạt động giáo dục.
Thời gian thực hiện bắt đầu từ ngày 13 tháng 4 năm 2022.
Như vậy, toàn bộ các bậc học của Hà Nội đều được quay trở lại trường từ tuần tới.
Dù các hoạt động cơ bản đã được mở cửa trở lại trong trạng thái bình thường mới.
Song biến chủng của SARS-CoV-2 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Vì vậy, mỗi người dân Hà Nội vẫn nên tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tránh lơ là chủ quan trước tình hình dịch vẫn chưa được kiểm soát hoàn toàn trên cả thế giới.
Những ngày qua, dù số ca mắc COVID-19 ở Hà Nội đã giảm sâu.
Nhưng đây vẫn là địa phương luôn dẫn đầu cả nước về số ca COVID-19 suốt nhiều tháng qua.
Trong số này nhiều trường hợp là trẻ nhỏ chưa được tiêm vaccine.
Trước thực tế này, nhiều phụ huynh băn khoăn trẻ đã mắc COVID-19 rồi.
Khi đi học trực tiếp có phải thực hiện các biện pháp 5K.
Nhất là đeo khẩu trang đề phòng lây nhiễm.
Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Về vấn đề này, bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương giải thích.
Một người mắc COVID-19 khi test nhanh cho kết quả âm tính.
Có nghĩa là khi đó các dịch tiết đường hầu họng không còn virus.
Trường hợp đó không còn là nguồn lây với người xung quanh và cộng đồng.
Tuy nhiên, nếu mắc COVID-19 đã khỏi bệnh rồi.
Một số trường hợp kể cả trẻ nhỏ vẫn có khả năng tái nhiễm.
Nên các biện pháp dự phòng lây nhiễm như rửa tay, khử khuẩn và đeo khẩu trang khi đến trường vẫn là điều cần thiết.
Nhấn mạnh việc trẻ dù được tiêm vaccine hay chưa tiêm thì đi học là vô cùng cần thiết.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Thực tế, nhiều quốc gia trên thế giới đã hối thúc học sinh, sinh viên đi học trở lại dù chưa tiêm vaccine.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch cho nhóm này, các quốc gia đã kiểm soát bằng nhiều biện pháp.
Trong đó Nhật Bản, Singapore tăng cường kiểm tra triệu chứng, Canada, Mỹ yêu cầu nộp kết quả xét nghiệm.
Nhiều tháng qua, việc kiểm soát dịch COVID-19 được chuyển từ giai đoạn Zero Covid sang giai đoạn thích ứng an toàn, kiểm soát rủi ro.
Tức là khi trẻ đến trường mắc COVID-19 thì thực hiện các biện pháp phòng chống dịch đối với trẻ đó, lớp học có trẻ nhiễm.
Một số bác sĩ cũng lưu ý virus SARS-CoV-2 có nhiều biến thể.
Một người đã mắc biến thể này vẫn có nguy cơ nhiễm biến thể khác hoặc tái nhiễm sau một thời gian.
Do đó, trẻ đã mắc COVID-19 khi đi học vẫn phải đảm bảo các biện pháp dự phòng, đặc biệt là khẩu trang và khử khuẩn.
Các trường học nên có sẵn các dung dịch hay xà phòng rửa tay, bố trí nơi rửa tay, nơi thuận lợi cho trẻ.
Khi được gặp nhau ở trường sau thời gian dài học trực tuyến, trẻ rất khó để không tập trung vui chơi.
Do đó cần khuyến khích trẻ đeo khẩu trang, khử khuẩn tay hoặc rửa tay thường xuyên nhất có thể.
Mới đây, lãnh đạo Công an thị trấn Phố Châu, Hương Sơn, Hà Tĩnh xác nhận, trong quá trình truyền nước tại phòng khám tư, một người đàn ông nhiễm COVID-19 đã tử vong.
Thông tin chi tiết ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi.
Khoảng 20 giờ tối ngày 8 tháng 4, ông LVM sinh năm 1979, chú thị trấn Phố Châu đến phòng khám đa khoa An Nhân gần nhà trong tình trạng mệt mỏi.
Tại đây, ông M được bác sĩ truyền nước. Tuy nhiên khi vừa cắm dây truyền nước được khoảng 10 phút, ông M bắt đầu tím tái, tử vong đột ngột.
Ông Nguyễn Xuân Ái, chủ phòng khám đa khoa An Nhân cho biết, ông M có bệnh nền nặng, xơ gan, tiểu đường, mệt mỏi mấy ngày liền nên đến phòng khám của tôi mong muốn được truyền nước cho khỏe lại.
Ông M không đồng ý test covid mười chín.
Là người quen biết nên tôi truyền nước điện giải cho ông, nhưng khi đang truyền được khoảng 10 phút thì cơ thể bệnh nhân tím tái rồi tử vong. Sau đó chúng tôi đã tiến hành xét nghiệm thì xác định người này mắc COVID-19.
Công an thị trấn Phố Châu cho biết bệnh nhân mắc bệnh nền nặng, nhiễm COVID-19.
Lãnh đạo công an thị trấn Vố Châu nói, sau sự việc công an đã xuống phòng khám để nắm tình hình, nhưng bệnh nhân mắc bệnh nền nặng, người nhà không có yêu cầu gì.
Vụ việc kể trên cũng là lời cảnh tỉnh cho mọi người rằng nếu sức khỏe có những dấu hiệu không tốt, hãy đến những cơ sở y tế uy tín và bệnh viện lớn để thăm khám, điều trị kịp thời, tránh tình trạng tự mua thuốc về uống hay tự truyền nước mà không có chỉ định từ bác sĩ.
Tại thành phố Thượng Hải, Trung Quốc, mới đây ba quan chức địa phương đã bị kỷ luật vì phản ứng chậm chạp trước đợt bùng phát COVID-19 ở thành phố lớn nhất Trung Quốc.
Thông báo chính thức của thành phố Thượng Hải ngày 8 tháng 4 không nêu chi tiết về các cáo buộc với ba quan chức vừa bị kỷ luật, nhưng tiết lộ các quan chức này không hoàn thành nhiệm vụ trong công tác phòng chống dịch COVID-19, dẫn tới virus lây lan, ảnh hưởng nghiêm trọng đến nỗ lực kiểm soát dịch bệnh.
AP đưa tin, thông báo xác định những người bị sa thải là Cai Yongqiang, Su Jianjun và Huang Wei.
Tất cả các quan chức cấp quận, khu phố hoặc thị trấn.
Thượng Hải đã công bố hơn 21.000 ca COVID-19 mới vào ngày 8 tháng 4, trong đó chỉ có 824 người có triệu chứng.
Tổng số ca bệnh trong đợt bùng phát bắt đầu vào tháng trước ở Thượng Hải đã vượt mốc 100.
Những con số này khiến Thượng Hải trở thành một trong những nơi có số ca bệnh nghiêm trọng nhất ở Trung Quốc kể từ khi loại virus này được phát hiện lần đầu tiên ở thành phố Vũ Hán vào cuối năm 2019.
Đợt bùng phát được cho là biến thể phụ của Omicron BA.2.
Tỷ lệ tiêm chủng của Trung Quốc là khoảng 90%, nhưng thấp hơn đáng kể ở người cao tuổi.
Thượng Hải phong tỏa toàn bộ 25 triệu cư dân và triển khai xét nghiệm hàng loạt, đồng thời yêu cầu bất kỳ ai có kết quả dương tính phải được đưa vào trung tâm cách ly.
Nhiều trung tâm cách ly ở Thượng Hải được chuyển đổi từ các phòng tập thể dục và phòng triển lãm.
Chưa có thông tin nào về thời điểm dỡ bỏ phong tỏa.
Trung Quốc nhiều lần thực thi các đợt phong tỏa kéo dài trong suốt 2 năm của đại dịch.
Tuy nhiên, Thượng Hải phần lớn thoát khỏi tình huống tồi tệ nhất theo chiến lược Zero Covid của Trung Quốc.
Ứng phó với đợt bùng dịch COVID-19 nặng nề, thành phố Thượng Hải, Trung Quốc vừa qua cũng đã thành lập hệ thống phân cấp, chia khu vực để dập dịch.
Tờ China Daily dẫn tin từ Phó thị trưởng thành phố Thượng Hải Zhong Ming cho biết.
Thành phố 25 triệu dân này sẽ khởi động một đợt thử nghiệm axit nucleic, sau đó chia thành 3 khu vực để quản lý sự bùng phát dịch ở cấp khu vực dựa trên kết quả thử nghiệm và rủi ro phơi nhiễm.
Theo đó, ba khu vực được đề cập lần lượt là khu vực phòng ngừa, kiểm soát và phong tỏa.
Vùng phòng ngừa đề cập đến các cộng đồng dân cư không ghi nhận ca mắc mới trong vòng 14 ngày.
Người dân trong khu vực được khuyến khích hạn chế di chuyển và tránh tụ tập. Các hoạt động kinh doanh có thể được thực hiện.
Ở khu vực kiểm soát, nơi không có báo cáo bất kỳ ca lây nhiễm nào trong một tuần sẽ được yêu cầu tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Cư dân khu vực này được phép giao nhận thực phẩm hoặc đi dạo ở những khu vực được chỉ định.
Còn lại các khu vực có các ca mắc mới và lây nhiễm trong địa phương được liệt vào khu vực phong tỏa.
Ở đây, người dân được yêu cầu ở nhà trong sự quản lý khép kín kéo dài ít nhất một tuần.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay, có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây nhanh chóng.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan, hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng như giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và gặp lại.